Hội nghị tổng kết công tác năm 2016 và triển khai kế hoạch năm 2017 của Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ đã diễn ra vào sáng nay.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã đến dự và chỉ đạo hội nghị. Cùng dự còn có đồng chí Vũ Đức Đam, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Với vai trò là cơ quan nghiên cứu khoa học hàng đầu của cả nước, gắn nghiên cứu khoa học với công tác đào tạo nguồn nhân lực.
Nhiều năm nay, Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ đã trở thành cái nôi đào tạo sau đại học cho cả nước về lĩnh vực khoa học tự nhiên ở trình độ thạc sĩ và tiến sĩ.
Năm 2016 đã có 9 công nghệ được chuyển giao vào sản xuất và đời sống thông qua các hợp đồng khoa học và công nghệ.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, các công trình nghiên cứu khoa học hiện nay vừa thiếu, vừa yếu.
Đòi hỏi chúng ta phải nhìn lại về cơ chế chính sách và trình độ của các nhà khoa học.
Nhiều nhà sản xuất đứng trước các vấn đề liên quan đến công nghệ, cải tiến thiết bị.
Chủ yếu là tìm đến các nhà sản xuất và đơn vị tư vấn nước ngoài.
Đó là một thực tế cần suy nghĩ, là thách thức và yêu cầu mà chúng ta cần khắc phục, rút kinh nghiệm.
Mình có rất nhiều người giỏi nhưng mà tại sao họ chưa tìm đến tư vấn chúng ta mà tìm.
Nước ngoài. Chúng ta cứ mải mê.
Nghiên cứu những vấn đề cao siêu mà không để ý những nhu cầu ứng dụng đơn giản của thực tế.
Để rồi đứng nhìn các doanh nghiệp Việt Nam phải chi trả khoản tiền lớn cho nước ngoài.
Cho những vấn đề mà ta không phải không giải quyết được.
Nhiều đề tài nghiên cứu còn nặng tính lý thuyết, chỉ góp phần làm dày thêm các tủ lưu trữ tại các thư viện.
Thủ tướng chỉ đạo viện cần dành thời gian và nguồn lực thỏa đáng.
Để nghiên cứu các thành tiệu khoa học vào thực tiễn.
Phải tạo mối liên kết hữu cơ giữa khoa học công nghệ với sản xuất kinh doanh và khởi nghiệp.
Đồng thời giảm dần tình trạng các doanh nghiệp trong nước đang bỏ ra chi phí rất lớn.
Để thuê các đơn vị tư vấn ở nước ngoài mỗi khi cần cải tiến hoặc sản xuất thiết bị, phụ tùng thay thế.
Chính phủ kiến tạo phát triển hành động mà trước hết là thể chế cũng như là thể chế cũng như là luật pháp nói chung.
Thì cái việc.
Mà chúng ta dành nguồn lực này để áp dụng thực tiễn rất quan trọng.
Thể chế nào ràng buộc chúng ta chỗ này?
Các đồng chí có thể lo doanh nghiệp, lo cho khởi nghiệp nhiều hơn nữa trong nghiên cứu của chúng ta.
Mà tôi chỉ nói vì sao quan tâm doanh nghiệp như thế?
Vì doanh nghiệp giải quyết lao động, vì doanh nghiệp tạo thu ngân sách và doanh nghiệp giải quyết việc làm.
Doanh nghiệp tăng GDP.
Khoa học và hướng một cái này để phục vụ phát triển theo hướng đó.
Tại hội nghị, Thủ tướng đã đặt Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam năm bài toán.
Trong đó có nghiên cứu đề xuất các giải pháp sử dụng tài nguyên khoáng sản hợp lý.
Nhằm nâng cao giá trị và giảm thiểu lãng phí các nguồn tài nguyên quốc gia, áp dụng khoa học công nghệ vào chế biến sâu.
Bảo quản lương thực, thực phẩm, mở rộng chuỗi giá trị gia tăng cho nông sản Việt Nam.
Nhằm nâng cấp vị thế của nền nông nghiệp Việt Nam ở nấc thang cao hơn trong chuỗi giá trị toàn cầu.
Thủ tướng cũng yêu cầu Viện Hàn lâm Khoa học và Xã hội Việt Nam phải chủ động cung cấp cho Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Những cập nhật thời sự xã hội, các phân tích thách thức, các nguy cơ hiện hữu, các mục tiêu then chốt nhằm đưa đất nước ta tiến lên.